Phối hợp với các cơ quan, đơn vị chuyên môn của Bộ Thông tin và Truyền thông, hướng dẫn, hỗ trợ các đơn vị lấy mẫu, xét nghiệm, thực hiện công bố, đồng bộ và tích hợp kết quả xét nghiệm COVID-19 lên nền tảng của Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia và liên thông dữ liệu ứng dụng Bluezone.